Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Hội Khuyến học Việt Nam đã phối hợp tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp đẩy mạnh công tác khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập, thúc đẩy phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã, hướng tới hội nhập khu vực quốc tế giai đoạn
Theo đó, hai bên sẽ thành lập ban chỉ đạo khuyến học trong hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, vận động xây dựng các quỹ khuyến học khuyến tài tại các cơ sở kinh tế hợp tác, hợp tác xã để động viên cán bộ, thành viên cùng nhau học tập, nâng cao trình độ, góp phần xây dựng phát triển các mô hình hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, tổ hợp tác và toàn hệ thống thuộc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Chương trình phối hợp nhằm mục đích thông qua các hoạt động khuyến học khuyến tài, xây dựng xã hội học tập, tạo sự chuyển biến rõ nét trong nhận thức của tầng lớp nhân dân về bản chất, giá trị, vị trí, vai trò của hợp tác xã trong nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và xu thế phát triển tất yếu, phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã. Qua đó tạo môi trường thuận lợi, thúc đẩy phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã theo chủ trương của Đảng, Nhà nước.